Tại thành phố Bắc Ninh, Liên ngành Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, Báo Bắc Ninh, Tỉnh đoàn, Sở Giáo dục và Đào tạo, Công an tỉnh phối hợp với Ủy ban Olympic Việt Nam tổ chức ngày chạy Olympic Bắc Ninh hưởng ứng ASIAD 18 và giải chạy Nagakawa khỏe để lập nghiệp và giữ nước, Cúp báo Bắc Ninh lần thứ 22 năm 2018.
Theo ban tổ chức, ngày chạy hưởng ứng thu hút hơn 3.000 người tham gia đến từ các đơn vị, ngành, mọi lứa tuổi. Bên cạnh hoạt động chạy hưởng ứng, chương trình còn được diễn ra với nhiều hoạt động sôi nổi, thu hút đông đảo người dân và học sinh trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh tham gia.